Các nguồn tin an ninh Palestine cho biết trong ngày hôm qua, máy bay chiến đấu của Israel đã phá hủy đền thờ Hồi giáo lâu đời nhất và lớn nhất ở dải Gaza.
Đây là đền thờ được xây dựng cách đây hơn 1.400 năm với diện tích khoảng 4.100 m2.
Al-Omari, đền thờ Hồi giáo lớn nhất và lâu đời nhất ở dải Gaza, đã bị phá hủy trên diện rộng trong các cuộc tấn công của Israel.
Phong trào Hồi giáo Hamas ở Gaza đã lên án các cuộc tấn công của Israel.
Đồng thời lưu ý cho đến nay, quân đội Israel đã phá hủy 104 đền thờ Hồi giáo trên khắp dải Gaza.
Trong một diễn biến khác cùng ngày, lực lượng phòng vệ Israel thông báo đã tấn công vào hơn 450 mục tiêu ở dải Gaza.
Bao gồm các khu quân sự, trạm quan sát và kho vũ khí.